Bệnh viện Bạch Mai đã tiến hành chuyển cách ly tập trung đối với hơn 700 người từ nhiều nguồn.
Như là người nhà bệnh nhân, người đến khám chữa bệnh viện.
Đồng thời, Bệnh viện Bạch Mai đã thực hiện tạm phong tỏa bệnh viện.
Mọi người vào đều được kiểm tra y tế khắt khe.
Sau đây là phần trao đổi của phóng viên truyền hình nhân dân cùng với giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quang Tuấn.
Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai về công tác phòng chống dịch COVID-19 của bệnh viện.
Đến 23 giờ ngày hôm qua thì xuất hiện thêm bệnh nhân, chính vì thế mà.
Chúng tôi đã tiến hành đóng băng bệnh viện, tức là nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Để đảm bảo sự an toàn cho người dân ở trong thành phố.
Cũng như an toàn cho người bệnh nhân và nhân viên y tế ở trong bệnh viện.
Tất cả các bệnh nhân chúng tôi chuyển đi Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương 2.
Thì hiện tại thì các bệnh nhân tương đối ổn định.
Và chưa có cái.
Diễn biến phức tạp mà đáng quan ngại.
Hiện nay thì chúng tôi có khoảng 1.400 nhân viên y tế.
Khoảng gần 800 bệnh nhân.
Ngoài ra còn các nhân viên phục vụ khác khoảng 2.500 người.
Vừa rồi chúng tôi đã chuyển hơn 700 người nhà bệnh nhân đi cách ly tập trung.
Dịch đã đánh thẳng vào nhà ăn của bệnh viện.
Do vậy cái nơi mà.
Chế biến món ăn đã bị đóng cửa và cách ly toàn bộ.